Tiếp tục thông tin về việc ông Trần Vĩnh Tuyến, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố ngày hôm qua 11 tháng 7.
Vì liên quan đến vụ án xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, Thường trực Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng ra quyết định tạm đình chỉ tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố đối với ông Tuyến.
Ông Trần Vĩnh Tuyến bị tạm đình chỉ tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9, nhiệm kỳ hai nghìn.
Theo Thường trực Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh, đây là thủ tục được tiến hành theo quy định của luật tổ chức chính quyền địa phương.
Cùng bị khởi tố với ông Trần Vĩnh Tuyến, ông Trần Trọng Tuấn, Phó Chánh Văn phòng Thành ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng cũng bị tạm đình chỉ tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ông Tuyến và ông Tuấn bị khởi tố điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.